Đối với đơn vị đăng kiểm 5005V ở phường An Phú Đông, quận 12, tp hcm.
Và 5003V ở phường Tam Bình và chi nhánh ở phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Các quyết định có hiệu lực kể từ ngày 26 tháng 12 đến hết ngày 25 tháng 3 năm 2024.
Hết thời hạn tạm đình chỉ, đơn vị phải có văn bản đề nghị cho phép.
Tiếp tục hoạt động kiểm định trở lại, gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phan Văn Mạch và Hoàng Thị Phượng cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Đã bị khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam.
Từ năm 2018 đến năm 2021, Mạch là trưởng phòng dân tộc huyện Bảo Lâm.
Phượng là cán bộ phòng dân tộc huyện Bảo Lâm đã để xảy ra nhiều sai phạm.
Trong thực hiện chế độ cho người có uy tín trên địa bàn huyện.
Gây thất thoát tài sản nhà nước.
Ngày 23 tháng 12, đơn vị này cũng đã khởi tố bị can đối với Nông Thị Lới.
Chú tại huyện Bảo Lâm về tội tham ô tài sản.
Từ năm 2017 đến năm 2021, Lới là hiệu trưởng trường tiểu học thị trấn Bắc Miều.
Phụ trách điểm trường Nà Ca Mại Rại.
Quá trình giữ chức vụ, Lới đã có nhiều sai phạm trong thực hiện chế độ cho học sinh.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Thêm một ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề với quy mô lớn.
Với số tiền đánh bạc hơn 100 tỷ đồng.
Vừa được triệt phá, cầm đầu ổ nhóm này là một đối tượng nữ có nhiều tiền án tiền sự.
Đó là Đinh Thị Trung trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Giúp việc cho Trung còn có 9 đối tượng là đại lý cấp 1, cấp 2.
Nhiệm vụ của các đại lý là nhận số lô số đề từ người chơi rồi chuyển cho Trung quản lý.
Số tiền giao dịch mỗi ngày khoảng từ 800 triệu đồng đến 1,7 tỷ đồng.
Để trốn tránh cơ quan chức năng, Trung và đồng bọn chỉ giao dịch qua mạng xã hội.
Chỉ từ tháng 9 tới nay, số tiền đánh bạc là khoảng hơn 110 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự các đối tượng và tiếp tục điều tra.
Với hành vi gây rối trật tự công cộng, hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ngày 18 tháng 12, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện các video clip ghi lại hình ảnh.
Một số thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô lạng lách đi bằng một bánh trên đường Thái Nguyên, chợ Mới.
Gây mất an ninh trật tự, mất an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã xác minh làm rõ.
Vào ngày 1 tháng 12 và 18 tháng 12, Nguyễn Thanh Tùng trú tại huyện Đồng Hỷ và Phạm Văn Đạt trú tại thành phố Thái Nguyên.
Cùng một nhóm nam thanh niên điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang đi bốc đầu xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã chuyển hồ sơ vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lương.
Thụ lý điều tra giải quyết theo quy định.
Còn tại Đồng Nai, Đặng Đình Ngọc và Võ Tử Dũ cũng đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Trước đó, công an huyện Định Quán bắt quả tang Ngọc đang cất giấu 20 hộp pháo giàn loại 49 viên.
Và 10 bịch pháo banh, mỗi bịch chứa 100 viên pháo.
Trên xe ô tô do Dũ điều khiển tại địa bàn thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Ngọc tại xã La Ngà, huyện Định Quán.
Cơ quan công an thu giữ thêm 20 hộp pháo giàn loại 49 viên.
Và 20 túi, mỗi túi chứa 100 viên pháo, tổng trọng lượng 75 kg. Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.